Thưa quý vị, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân là dự án luật quan trọng tạo không gian pháp lý trực tiếp quyết định để Bộ Công an, lực lượng Công an Nhân dân thực hiện các quan điểm chủ trương của Đảng về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, đồng thời thể hiện sự quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng Công an Nhân dân.
Chủ trương yêu cầu sửa luật Công an Nhân dân là cần thiết và điều này cũng xuất phát từ nhu cầu thực tiễn dựa trên cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý, phù hợp với các quy định của pháp luật.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân gồm 2 điều, trong đó điều 1 quy định về việc sửa đổi bổ sung một số quy định của Luật Công an Nhân dân hiện hành, điều 2 là hiệu lực thi hành.
Mới đây, tại phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Các ý kiến đều thống nhất với sự cần thiết phải sửa đổi luật.

Xem là nếu mà rà soát được nội dung gì nữa thì.
Có thể bổ sung để mà chúng ta sửa đổi thêm cũng được. Dự kiến, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân sẽ được Quốc hội xem xét cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ 5 tới đây. Qua thực tế, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân cũng để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, đảm bảo tính đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những vấn đề gì đang đặt ra cũng như đâu là những điểm mới cụ thể trong vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay, Trung tá Ngô Đức Thắng, Phó Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an sẽ có những phân tích cụ thể về nội dung này. Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết là với những điểm mới quan trọng cụ thể.
Quy định về tuổi nghỉ hưu của Bộ luật Lao động và Bộ luật Lao động năm 2019 đã được sửa đổi về cái hạn tuổi phục vụ của cái người tuổi nghỉ hưu đấy của người lao động theo hướng là tăng lên, đối với nam là 62 và đối với nữ là 60. Đấy.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 mà hiện nay đang đề xuất sửa đổi thì đi theo cái hướng là tăng tuổi như quy định của Bộ luật Lao động.
Theo đó thì dự thảo luật sửa đổi bổ sung.
Đang quy định theo cái hướng là hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với nam là 62 và đối với nữ là 60.
Nhưng mà tuy nhiên ấy, gắn với cái đặc thù về cấp bậc hàm của lực lượng vũ trang thì còn một số cái hạn tuổi đấy, thấp hơn 62 đối với nam và 60 đối với nữ.
Thì cái đấy đã được quy định và đề xuất cụ thể trong cái dự thảo luật.
Vấn đề thứ hai là về cấp bậc hàm đối với sĩ quan Công an Nhân dân.
Thì trong luật sửa đổi bổ sung thì cũng.
Đã đi theo hướng quy định để phù hợp hơn với lại các quy định về cái tổ chức bộ máy của Công an Nhân dân hiện nay.
Triển khai luật Công an Nhân dân năm 2014 thì đã bộc lộ một số những khó khăn và vướng mắc.
Và trên cơ sở đó thì chúng ta đề xuất sửa đổi luật Công an Nhân dân lần này.
Vậy thì xin đồng chí có thể chia sẻ những khó khăn vướng mắc ở đây là gì ạ?
Luật Công an Nhân dân năm 2018 qua gần 5 năm triển khai thi hành thì cũng đã bộc lộ một số cái hạn chế, vướng mắc, bất cập.
Như là một số quan điểm chủ trương của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ví dụ như là trước đây thì Đảng, Nhà nước xác định xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, ưu tiên hiện đại hóa một số lực lượng.
Nhưng đến nay thì quan điểm của Đảng và Nhà nước về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cũng đã có những cái thay đổi.
Cũng là xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, nhưng mà.
Hiện đại và ưu tiên hiện đại hóa một số lực lượng mà bây giờ là xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện đại luôn đấy, để đáp ứng cái yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Và bên cạnh đó, một số các quy định trên thực tế nó cũng chưa phù hợp với lại tổ chức bộ máy của lực lượng Công an Nhân dân hiện nay.
Nên là cũng cần phải có một số cái sửa đổi bổ sung để đáp ứng yêu cầu của tình hình mới trong công tác quản lý nhà nước cũng như đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vâng, thưa đồng chí, trên cơ sở đó thì xin đồng chí cho biết là với việc mà chúng ta đề xuất sửa đổi luật Công an Nhân dân lần này thì sẽ mang ý nghĩa quan trọng như thế nào ạ?
Thứ nhất, nó kịp thời thể chế các cái chủ trương đường lối của Đảng trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thứ hai nữa, nó sẽ bảo đảm chúng ta tiết kiệm được một cái nguồn nhân lực rất là lớn và có chất lượng cao.
Với cái tính đặc thù của công an nhân dân thì cái kinh nghiệm đặc biệt trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nó đòi hỏi phải có thời gian để trau dồi.
Mà nếu mà chúng ta kéo dài được cái hạn tuổi phục vụ, đặc biệt là đối với một số cái vị trí thì nó sẽ tạo được cái nguồn lực to lớn để nâng cao cái hiệu quả.
Đồng thời thì trong cái bối cảnh hiện nay mà khi mà Đảng, Nhà nước đang thực hiện cái tinh gọn, tinh giản bộ máy.
Tinh giản biên chế thì cái việc kéo dài hạn tuổi phục vụ đấy thì nó cũng tiết kiệm và nó đáp ứng được yêu cầu này.
Ngoài ra thì một số vấn đề khác, ví dụ như trần cấp bậc hàm.
Một là nó bảo đảm là cũng động viên cán bộ chiến sĩ để yên tâm công tác, phục vụ và nó cũng phù hợp với lại những cái tính chất mà công việc mà cán bộ chiến sĩ đã đóng góp.

Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.